Trong chuyến làm việc tại tỉnh Gia Lai, chiều qua ngày 25 tháng 9.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu cùng đoàn công tác.
Đã đến thăm và làm việc với Ủy ban thành phố Pleiku.
Đồng thời tặng quà cho các em học sinh nghèo hiếu học có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã tặng 100 suất quà trị giá 100 triệu đồng.
Từ Quỹ bảo trợ trẻ em cho 100 em học sinh nghèo hiếu học có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố.
Đây là nguồn động lực để giúp cho các em tiếp tục vươn lên, đạt những kết quả cao trong học tập.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu chúc mừng những kết quả về kinh tế.
Văn hóa xã hội mà chính quyền và nhân dân các dân tộc thành phố Pleiku đã đạt được trong những năm qua.
Trong đó chất lượng giáo dục của địa phương ngày càng được nâng lên.
Nhiều trường lớp được tiếp tục đầu tư xây dựng ngày càng khang trang.
Phó Chủ tịch Quốc hội mong muốn trong thời gian tới, chính quyền cùng nhân dân và các đoàn thể xã hội.
Tiếp tục quan tâm cho sự nghiệp giáo dục và đưa Pleiku trở thành điểm sáng đi đầu trong phong trào giáo dục của tỉnh Gia Lai.